Thưa quý vị, ngày hôm nay hơn 1 triệu sĩ tử trên cả nước sẽ bước vào kỳ thi Trung học phổ thông.
Trong buổi sáng ngày hôm nay thì thời tiết tương đối thuận lợi bởi các vùng miền trên cả nước đều tạnh ráo và nhiệt độ thì không quá nóng.
Buổi chiều một số tỉnh thành phía Nam được dự báo là có mưa rông sớm trùng vào thời điểm thi môn thứ hai, cục bộ có những điểm mưa to.
Các em thí sinh hãy giữ cho mình không bị ướt mưa để tránh bị cảm lạnh.
Còn các sĩ tử khu vực từ Quảng Bình đến Bình Thuận cần lưu ý đôi chút bởi ngày thi đầu tiên ngày hôm nay diễn ra trong điều kiện thời tiết nắng nóng với nhiệt độ từ 35 đến 37 độ, có nơi trên 37 độ.
Với điều kiện thời tiết này thì các em chú ý bổ sung nhiều nước, trang bị các vật dụng chống nắng để duy trì một sức khỏe tốt cho suốt kỳ thi.
Xin được chúc các sĩ tử bình tĩnh, tự tin hoàn thành bài thi với kết quả cao nhất.
hẹn gặp lại